Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam vừa bắt giữ 4 đối tượng trong đường dây đánh bạc liên tỉnh.
Trước đó ngày 20 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Công an xã Trần Hưng Đạo, huyện Lý Nhân.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Doãn Toàn, trú tại xã Trần Hưng Đạo.
Có hành vi ghi lô đề cho hai đối tượng Vũ Hùng Tuyển và Trần Văn Ngà với tổng số tiền trên 35 triệu đồng.
Đấu tranh khai thác, Toàn khai đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc là Trần Hữu Tuấn.
Sinh năm 1972, trú tại huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng mạng internet, mạng viễn thông để đánh bạc dưới hình thức chơi lô đề.
Toàn ghi phơi đề, thu tiền của các con bạc rồi chuyển lại cho Tuấn.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam đã thu giữ số tiền 20 triệu đồng, 7 điện thoại di động.
Và các phơi đề cùng nhiều giấy tờ có liên quan, đồng thời tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thời gian gần đây, tình trạng giết người thân do mâu thuẫn có những diễn biến phức tạp và khó lường.
Mặc dù các vụ việc đều được điều tra làm rõ, tuy nhiên những hệ lụy để lại cho xã hội là vô cùng lớn.
Và ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự.
Từ năm 2021 đến nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Kạn đã khởi tố 8 vụ 7 bị can.
Trong đó có 3 vụ bị can và nạn nhân.
Là người thân trong gia đình.
Vụ án bố chồng bắn con dâu rồi tự sát xảy ra cuối tháng 2 tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Ông Nguyễn Đình Thắng, 62 tuổi, đã dùng súng tự chế bắn con dâu là Lự Thị Xuân, 27 tuổi, cùng trú tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới.
Sau khi chị Xuân tử vong, ông Thắng dùng súng bắn vào bụng tự sát.
Trước một ngày xảy ra sự việc đau lòng khi con trai chị Xuân cũng là cháu nội của ông Thắng, sinh năm 2019, đang chơi ở trước sân nhà.
Ông Thắng trong tình trạng say rượu đã đè cháu nội xuống sân, dùng tay bóp cổ.
Chị Xuân thấy vậy vào can thì ông Thắng quay sang bóp cổ chị Xuân.
Sự việc được công an viên và trưởng thôn đến lập biên bản giải quyết.
Ngày hôm sau, sự việc đau lòng đã xảy ra.
Cái tội phạm xuất phát từ cái nguyên nhân mâu thuẫn gia đình.
Thời gian gần đây cũng diễn ra đã phát hiện và điều tra một số vụ án.
Thì cơ bản quá trình điều tra.
Sau khi điều tra thì xác định cái nguyên nhân.
Nó rất đơn giản thôi, những cái mâu thuẫn rất nhỏ.
Nhưng mà thứ nhất trong gia đình là.
Chính những người đó là không chia sẻ, không thông cảm được cho nhau.
Đó, dẫn đến những cái mâu thuẫn nó kéo dài.
Tiếp đó thì cái việc mâu thuẫn đó thì.
Chính quyền địa phương có khi nắm được, có khi cũng không nắm được.
Đâm ra là cái việc giải quyết nó không kịp thời, không triệt để.
Ngay từ ban đầu dẫn đến là thời gian lâu.
Cái ức chế tâm lý của những người.
Nó thực hiện những hành vi không đáng có.
Trước đó vào cuối năm 2021.
Tại thôn Bản Lài, xã Chu Hương, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Tạ Văn Thường, 40 tuổi, người địa phương.
Sau khi uống rượu đã vô cớ đến nhà em dâu là Nông Thị An gây sự.
Và bất ngờ lấy dao thái chuối trong bếp.
Chém nhiều nhát vào đầu chị An.
Khiến nạn nhân thương tật 55.
Hay vụ án đối tượng Trần Đình Bản, 58 tuổi.
Trú tại thôn Nà Bản, xã Tân Tú, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Dùng dao chém nhiều nhát vào vợ mình là bà Đinh Thị Thoa.
Khiến bà Thoa phải đi cấp cứu.
Vụ án xảy ra vào đêm 25 tháng 1.
Đáng chú ý, trong ba vụ việc nói trên.
Các đối tượng đều là những người thường xuyên sử dụng rượu bia.
Nói chung là con trai mình gây ra án ấy thì cũng là người nhà.
Nghĩ thì cũng đau xót lắm nhưng mà không biết làm thế nào được.
Để ngăn chặn tình trạng này.
Bên cạnh các biện pháp nghiệp vụ của cơ quan công an.
Cần có sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa.
Từ chính quyền và các đoàn thể ở địa phương.
Trong đó chú trọng công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức cho mọi người để phòng ngừa chung trong xã hội.
Khi phát hiện mâu thuẫn.
Những người chứng kiến vụ việc.
Người thân cần có trách nhiệm can ngăn hòa giải.
Nếu không giải quyết rứt điểm.
Thì báo ngay cho cơ quan công an kịp thời vào cuộc ngăn chặn.
Không để những mâu thuẫn âm ỉ kéo dài.
Dẫn đến những vụ án mạng thương tâm.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa.
Xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với hai bị cáo Lê Đình Lộc.
trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Và Phan Thiên Tùng chú tại huyện Cư Mơ Ga.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào đầu năm 2019.
Anh Lê Quý Tỉnh trú tại huyện Crongbuk.
Có vay của anh Phan Anh Toàn.
Có vay của anh Phan Toàn trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
sáu trăm linh triệu đồng
đến tháng mười năm hai nghìn mười chín
Anh Tỉnh đã trả được một phần.
Và còn nợ lại 200 triệu đồng cả gốc lẫn lãi.
Tuy nhiên anh Tỉnh đã không trả nợ như thỏa thuận.
Nên anh Toàn nhờ Lộc đi đòi nợ hộ.
Lộc đã rủ Tùng cùng đi.
Khi gặp anh Tỉnh.
Hai đối tượng đã có hành vi đe dọa hành hung.
Kết thúc phiên tòa.
Hội đồng xét xử tuyên phạt mỗi bị cáo 14 tháng tù giam.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Sử dụng cơ sở khang trang.
Đi xe ô tô sang.
Vốn điều lệ được nổ trên giấy.
Lên tới hàng chục tỷ đồng.
Trả lãi cao.
Quảng cáo rầm rộ trên mạng xã hội.
Những hình ảnh ký kết đầu tư với các công ty cá nhân.
Khắp các tỉnh thành.
Tất cả những chiêu trò này chỉ nhằm một mục đích.
Là làm màu để kêu gọi đầu tư tài chính.
Đánh vào lòng tham của người đầu tư.
Phản ánh tại tỉnh Bắc Giang.
Đây là một nạn nhân của vụ lừa đảo trên.
Chỉ vì ham lợi nhuận cao.
Chị đã tin lời nhóm đối tượng kêu gọi đầu tư tài chính.
Và bị lừa đảo.
Chiếm đoạt với số tiền 315 triệu đồng.
Theo người quen giới thiệu.
Tôi đã nộp tiền để hưởng lãi.
Ban đầu họ trả lãi rất là cao.
Đúng hẹn lắm.
Dần dần bên công ty không trả lãi nữa.
Tôi mới nghi mình bị lừa.
Công ty còn đe dọa phạt hợp đồng.
Sau đó tôi đã trình báo công an.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang.
Đã nhanh chóng điều tra, xác minh.
Làm rõ và tạm giữ hai đối tượng.
Gây ra vụ việc trên là Ninh Văn Cường.

1998.
Giám đốc công ty cổ phần Thống nhất Group.
Và Lâm Văn Thọ.
Sinh năm 1998.
Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Thống nhất Group.
Địa chỉ tầng 2, nhà 5A.
Đường Nguyễn Thị Lưu, phường Ngô Quyền.
Thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cuối năm em thành lập công ty vào tháng 3 để đấy là bởi vì ngày cuối năm 2020 em.
và tháng ba
để thấy là bởi vì ngày

nên bị thua
Đến tháng 3 em đã thành lập công ty.
Để làm bình phong.
để làm bình pháp của công ty
để làm bình phong

Để em tạo niềm tin cho mọi người.
Để em lấy tiền mọi người.
Em chơi tiếp.
Để tạo lòng tin khách hàng.
Bọn em có chụp lại và quay hình ảnh video.
Để tạo đăng lên fanpage.
Để cho tạo lòng tin cho khách hàng.
Do cần tiền đầu tư tiền ảo.
Nên đối tượng Cường và Thọ.
Đã đứng ra thành lập công ty cổ phần Thống Nhất Group.
Với số vốn điều lệ trên giấy.
Là 83 tỷ đồng.
Để huy động tài chính.
Với lãi suất 10% một tháng.
Đánh vào lòng tham của người muốn đầu tư.
Nhưng thực chất không có số tiền trên.
Chiêu trò mà các đối tượng sử dụng là đi xe ô tô sang để làm màu.
Những tháng đầu trả lãi cao, đúng hẹn.
Để tăng lòng tin cho khách hàng.
Cường và Thọ còn thuê người quay video.
Quảng cáo trên YouTube.
Mạng xã hội Facebook.
Về các hoạt động ký kết với công ty bất động sản.
Trong thành phố Hồ Chí Minh.
Tất cả các dự án bất động sản này.
Đều do Cường tự bịa ra.
Không có thật.
Sau khi bị hại dính mồi.
Nộp tiền thì đối tượng Cường và Thọ.
Không đầu tư tài chính gì.
Mà dùng để chơi tiền ảo trên mạng.
Và chi tiêu cá nhân.
Tổng cộng, nhóm đối tượng này.
Đã lừa của bị hại hơn 300 triệu đồng.
Bước đầu chúng tôi đã làm rõ.
Hai đối tượng này.
Đã thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền trên 300 triệu đồng.
Và qua cái vụ việc này.
Chúng tôi cũng cảnh tỉnh đến bà con.
Trước khi giao dịch hay mua bán.
Bất kỳ loại hàng hóa nào.
Kể cả trên mạng hay là ngoài đời.
Thì cũng phải.

Nghiên cứu và tìm hiểu kỹ.
Xem có được nhà nước cấp phép.
Để hoạt động buôn bán.
Trao đổi hàng hóa đó hay không.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Bắc Giang đã khởi tố vụ án.
Khởi tố và ra lệnh tạm giam.
Hai đối tượng trên để điều tra làm rõ.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Bắc Giang đề nghị.
Ai là bị hại của vụ việc trên.
Liên hệ công an thành phố Bắc Giang.
Để được giải quyết qua số điện thoại.
Tại tỉnh Lâm Đồng.
Công an thành phố Đà Lạt.
Vừa phối hợp với hạt kiểm lâm thành phố.
Triệu tập 5 đối tượng liên quan đến.
Vụ phá rừng tại lô dê khoảnh 3.
Tiểu khu 148A phường 7.
Thành phố Đà Lạt để điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó vào trưa ngày 30 tháng 3.
Qua nắm bắt địa bàn, hạt kiểm lâm Đà Lạt.
Phối hợp với ban quản lý rừng phòng hộ Tà Nung.
Và lực lượng thuộc Ủy ban nhân dân phường 7.
Tổ chức mật phục bắt quả tang năm đối tượng.
Đều có hộ khẩu thường trú tại thành phố Đà Lạt.
Gồm Cao Thành Khải, 23 tuổi.
Lê Nguyễn Quốc Dũng, 27 tuổi.
Hồ Văn Long, 22 tuổi.
Nguyễn Thanh Toàn, 26 tuổi.
Và Nguyễn Nhuận Phát, 31 tuổi.
Đang có hành vi phá rừng.
Tại hiện trường, 13 cây gỗ tạp có đường kính.
Từ 8 đến 22 cm trên diện tích 70 m hai.
Bị các đối tượng cưa hạ.
Theo khai nhận ban đầu, các đối tượng này.
Thực hiện hành vi phá rừng là làm thuê.
Cho một người đàn ông chưa rõ danh tính.
Với mục đích lấn chiếm đất để lập vườn sản xuất nông nghiệp.
Hiện cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt.
Đã lập biên bản tạm giữ ba xe gắn máy.
Cùng một số cưa tay, dao, dựa là tăng vật phương tiện.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra hành vi phá rừng.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Đang lập hồ sơ xử lý đối với ông Nguyễn Thành Công, 31 tuổi.
Trú tại tỉnh Long An.
Về hành vi vận chuyển cát trái phép.
Qua các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng phối hợp phòng cảnh sát giao thông.
Và lực lượng cảnh sát cơ động.
Phát hiện ông Công điều khiển phương tiện biển kiểm soát LA 67743.
Vận chuyển khoảng 50 mét khối cát.
Trên tuyến sông Đồng Nai.
Đoạn qua phường Tân Vạn, thành phố Biên Hòa.
Tại thời điểm kiểm tra.
Ông Công không xuất trình được các loại giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc của số cát đang vận chuyển.
Làm việc với cơ quan công an.
Ông Công khai nhận mua 150.000 đồng một mét khối.
Rồi không rõ nguồn gốc.
Rồi trở về quê bán với giá là 210.000 đồng một mét khối.
Hiện phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ phương tiện và tang vật.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những thông tin về truy nã tội phạm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
kim tất thắng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
1980.
Hộ khẩu thường trú tại khu 3.
Phường Dĩu Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng.
Nguyễn Mạnh Cường sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú.
Tại khu 1 xã Thạch Sơn, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng.
Đối tượng này có sẹo chấm.
Ở đầu lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Thanh Tùng.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Hộ khẩu thường trú tại xã Bảo Thanh, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m70.
Và có nốt ruồi cách 1,5 cm.
Dưới sau đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng.
Của cơ quan cảnh sát điều tra.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị.
Cần hết sức chú ý.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.